Sáng ngày 15 tháng 5 tại thôn Lai Xá, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã khánh thành bảo tàng nhiếp ảnh đầu tiên ở Việt Nam do nhân dân thôn Lai Xá và cộng đồng những người yêu nhiếp ảnh đầu tư. Triển lãm nhằm bảo tồn và giới thiệu một di sản truyền thống. Đây cũng là bảo tàng đầu tiên về một làng nghề ở Hà Nội.
Bảo tàng nhiếp ảnh Lai Xá tập trung kể câu chuyện về nghề nhiếp ảnh ở Lai Xá và mong muốn trả lời nhiều câu hỏi như làm thế nào ông tổ nghề ảnh và những học trò của ông có thể làm cho làng trở thành một làng nghề.
Dân làng có kiếm sống được bằng nghề ảnh? Họ đã xây dựng thương hiệu ảnh của mình như thế nào? Những người lai xá đã đóng góp như thế nào vào sự phát triển văn hóa ảnh ở nước ta?
Làng Lai chúng tôi là rất là vinh dự là được công nhận là làng nghề nhiếp ảnh.
Là cái làng nghề nhiếp ảnh duy nhất của Việt Nam. Thế và có cụ tổ là cụ Nguyễn Đình Khánh, là người như vậy là đã tiếp nhận được cái nghề ảnh của thế giới và đưa về Việt Nam.
Bảo tàng nhiếp ảnh Lai Xá có hai tầng với khoảng gần 300 mét vuông. Toàn bộ phần trưng bày chính của bảo tàng được thể hiện trên tầng 2 với khoảng hơn 140 tấm ảnh, 25 pano bài viết và gần 150 hiện vật, chia thành nhiều không gian nhỏ.
Mỗi không gian là một chủ đề riêng.
Những cái sắp xếp và những cái trưng bày ở bảo tàng thì có thể nói là đã được nghiên cứu về mặt nội dung rất là công phu.
Ở đây chúng tôi đã sử dụng cái bộ môn sử học cũng như là bộ môn nhân học để mà nghiên cứu và giải thích cái câu chuyện là làm thế nào mà người dân Lai Xá lại.
Biến cái làng của mình trở thành một cái làng nhiếp ảnh.
Có thể là bây giờ là nó bị thất tán đi nhiều các cái vật liệu, các cái tư liệu. Thế nhưng mà nếu như là cố gắng tìm tòi được thì là tốt.
Bởi một lẽ là như tôi được biết ấy, thì là cái người làm nghề lai xá, người làm nghề ảnh lai xá này có mặt từ Sài Gòn đến, tức là hay nói khác toàn cái bộ cái đất nước này.
Ở đâu có hiệu ảnh.
Tức là ở đấy là người của Lai Xá.
Việc cộng đồng tự xây dựng bảo tàng của thôn để tôn vinh một nghề truyền thống thể hiện quyết tâm của nhân dân ở Lai Xá và của các thợ ảnh, nghệ sĩ nhiếp ảnh của thôn.
Hy vọng rằng với những tiềm năng và sức sống của một làng quê khi chuyển đổi từ sinh kế nông nghiệp làm lúa sang các hoạt động dịch vụ mới.
Sẽ góp phần làm Lai Xá sớm trở thành một điểm tham quan du lịch làng nghề mới của thủ đô Hà Nội.